Thưa quý vị và các bạn, tháng khuyến mại năm 2019 của thành phố Hà Nội đã chính thức bắt đầu.
Trong tháng 11 này, nhiều hoạt động khuyến mại giảm giá hấp dẫn sẽ được áp dụng.
Tại các hệ thống siêu thị, trung tâm thương mại, website thương mại điện tử lớn.
Từ năm 2021, Hà Nội sẽ xử phạt vi phạm hành chính đối với các hành vi gây ô nhiễm môi trường.
Do sử dụng than tổ ong làm nhiên liệu.
Việt Nam vừa lọt top 10 quốc gia tăng trưởng du lịch nhanh nhất thế giới.
Cùng nhiều thông tin kinh tế thị trường khác sẽ được chuyển tới quý vị trong chương trình hôm nay.
Mở đầu chương trình là những thông tin về giá cả thị trường.
Giá cà phê xuất khẩu hiện đang ở mức 1.200 usd một tấn, thấp nhất trong 10 năm gần đây.
Việc giá cà phê xuất khẩu giảm đã gây ra rất nhiều khó khăn cho doanh nghiệp và nông dân.
Hiện nay giá cà phê nhân sô tại các vùng nguyên liệu đã xuống dưới 30.000 đồng một kg.
Theo Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam, tính đến hết tháng 9 năm 2019.
Xuất khẩu cà phê giảm 12,5% về số lượng và kim ngạch giảm 20,9% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo nhận định của cơ quan này, tình hình cà phê vẫn có xu hướng giảm trong thời gian tới.
Các doanh nghiệp xuất khẩu cân nhắc, tính toán thận trọng trong kinh doanh.
Tăng cường mua bán ngay, chốt giá trước khi giao hàng.
Hiện nay, nhà vườn trồng cây sầu riêng ở tỉnh Tiền Giang rất phấn khởi vì loại trái cây này đang được giá.
Hiện giá sầu riêng đạt trên 70 đồng một kg, tăng khoảng 20 đồng một kg so với tháng trước.
Với mức giá này, mỗi hectare sầu riêng cho lãi khoảng 1 tỷ đồng một năm.
Giá sầu riêng tăng cao là do vào thời điểm đầu vụ, sản lượng thấp, khan hàng.
Trong khi đó, thị trường xuất khẩu sang Trung Quốc đang hút hàng.
Trên thị trường, giá cua lông năm nay giảm từ 15 đến 20% so với năm ngoái.
Cua lông bán trên thị trường hiện nay đa phần là cua nhập từ Trung Quốc.
Giá cua chia thành nhiều loại.
Tùy trọng lượng, cua từ 90 đến 100 g có giá 85.000 đồng một con, loại trên 100 g có giá 120.000 đồng.
Loại 140 g có giá 140.000 đồng và loại trên 150 g có giá 160.000 đồng.
Tháng khuyến mại năm 2019 của thành phố Hà Nội đã chính thức bắt đầu với chuỗi các hoạt động khuyến mại giảm giá hấp dẫn.
Với chủ đề tiêu dùng 4.0, hàng loạt các sự kiện trong tháng khuyến mại năm nay như ngày vàng khuyến mại.
hội trợ vàng khuyến mại, ngày mua sắm.
Trực tuyến Online Friday sẽ được tổ chức tại các hệ thống siêu thị, trung tâm thương mại, website thương mại điện tử lớn.
Từ mùng 1 tháng 1 năm 2021, thành phố Hà Nội sẽ xử phạt vi phạm hành chính đối với các hành vi gây ô nhiễm môi trường do sử dụng than tổ ong làm nhiên liệu.
Cụ thể, từ nay đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020, thành phố sẽ thực hiện các biện pháp hỗ trợ, tuyên truyền để thực hiện chuyển đổi việc sử dụng than.
Và bếp than tổ ong sang các loại bếp khác an toàn, thân thiện với môi trường.
Đến ngày 1 tháng 1 năm 2021, những hành vi gây ô nhiễm môi trường do dùng than tổ ong sẽ chính thức bị xử phạt.
Quyết định này nằm trong lộ trình các hoạt động nhằm thực hiện quyết liệt nghị quyết của thành phố Hà Nội về việc thay thế và loại bỏ toàn bộ.
Việc sử dụng than tổ ong làm nhiên liệu trong sinh hoạt, kinh doanh dịch vụ nhằm giảm thiểu tác động tiêu cực đến môi trường.
Bộ Nông nghiệp Mỹ vừa chính thức công nhận hệ thống kiểm soát an toàn thực phẩm cá da trơn xuất khẩu của Việt Nam tương đương và đáp ứng được các quy định của nước này.
Việc Mỹ chính thức công nhận hệ thống kiểm soát an toàn thực phẩm cá da trơn xuất khẩu của Việt Nam là tiền đề để cá tra Việt Nam rộng đường vào Mỹ.
Bộ Thương mại Mỹ cũng thông báo quyết định sơ bộ của đợt rà soát thuế chống bán phá giá đối với cá tra Việt Nam lần thứ 15.
Có hai doanh nghiệp được xem xét áp mức thuế xuất 0 usd một kg ngay trong tháng 11.
Điều này sẽ góp phần đẩy mạnh kim ngạch xuất khẩu cá tra Việt Nam vào thị trường Mỹ trong những tháng cuối năm.
Với những nỗ lực phát triển du lịch bền vững, Việt Nam hiện đã có mặt trong top 10 quốc gia.
Tăng trưởng du lịch nhanh nhất thế giới.
Trong tháng 10 vừa qua, lần đầu tiên, lượng khách quốc tế đến Việt Nam đạt mức cao nhất từ trước tới nay, 1,62 triệu lượt khách.
Cũng trong tháng 10, ngoài danh hiệu điểm đến hàng đầu châu Á năm 2019, Việt Nam được Tổ chức Du lịch Thế giới xếp vào danh sách quốc gia tăng trưởng du lịch cao nhất thế giới.
Hiện nay Việt Nam đã vượt Indonesia, đứng thứ tư Đông Nam Á về lượng khách quốc tế.
Du lịch Việt Nam đã tăng 4 bậc về năng lực cạnh tranh, lên vị trí 63 trong tổng số.
140 quốc gia và vùng lãnh thổ được Diễn đàn Kinh tế Thế giới xếp hạng.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế gửi đến quý vị những thông tin cập nhật vào lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần.
Hoặc trên trang web nhândântv.vn và qua YouTube Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.